Hưởng ứng Ngày Quốc tế Người Khuyết tật ngày 3 tháng 12, ngay từ sáng sớm nay, hàng trăm người khuyết tật và không khuyết tật đã có mặt tại công viên Yên Sở, thành phố Hà Nội để tham gia giải chạy cộng đồng You Raise Me Up.
Giải chạy được mở rộng tới đông đảo công chúng người khuyết tật, khuyến khích sự tham gia của tất cả các dạng khuyết tật và cả những người không khuyết tật.
Trẻ em, những người yêu thích bộ môn chạy bộ với hình thức ghép cặp ngẫu nhiên hoặc đăng ký theo cặp giữa một người khuyết tật và một người không khuyết tật.
Các cự ly thi chạy được tổ chức gồm cự ly 1,5 km, 3 km và 5 km.
Giải chạy cộng đồng You Raise Me Up là một sự kiện thể thao phi lợi nhuận hưởng ứng Ngày Quốc tế Người Khuyết tật mùng 3 tháng 12 với mong muốn phát triển phong trào thể dục thể thao.
Nâng cao sức khỏe, lan tỏa lối sống khỏe mạnh, đồng thời kiến tạo không gian giao lưu, hòa nhập giữa người khuyết tật và người không khuyết tật.
Giải chạy thu hút sự tham gia của hàng trăm cặp đôi khuyết tật và không khuyết tật, thể hiện sự song hành của cộng đồng trong mọi hoạt động trên hành trình hòa nhập của người khuyết tật Việt Nam.